xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Ngoài công tác tiêm chủng mũi 3, quận Thanh Xuân cũng đang hoàn thành nốt các mũi tiêm vét tại nhà cho các đối tượng bại liệt, khó đi lại.
Sau nhiều ngày triển khai tiêm tại nhà, quận Thanh Xuân đã triển khai tiêm cho 400 người, các trường hợp tiêm tại nhà cơ bản đã hoàn thành xong.
Trong những ngày Tết, nhân viên y tế vẫn trực 24/7, các hoạt động lấy mẫu xét nghiệm, tư vấn điều trị F vẫn diễn ra bình thường.
Liên quan đến chiến dịch tiêm chủng mùa xuân tới đây, thực hiện chỉ đạo của Trung ương và thành phố, y tế quận Thanh Xuân.
Sẵn sàng có thể đáp ứng được nhiệm vụ.
Còn tại Hà Tĩnh, một số địa phương cho rằng trẻ em dưới 12 tuổi chưa tiêm vaccine nên khi về quê phải cách ly 14 ngày.
Sự việc này đang đẩy các gia đình trẻ có quê Hà Tĩnh vào tình huống dở khóc dở cười.
Từ ngày 19 tháng 1, gia đình chị NX ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã cố gắng thu xếp hết công việc.
Để về quê ở thị trấn Sơn Tây, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh để đón Tết sớm.
Theo hướng dẫn phòng dịch covid mười chín.
Của Sở Y tế tỉnh Hà Tĩnh, trường hợp chị NX đang ngụ ở quận Nam Từ Liêm, là vùng dịch cấp độ 3 của thành phố Hà Nội.
Nên khi về đến địa phương và cách ly tại nhà 7 ngày để theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nhà tôi hai vợ chồng tiêm mũi ba nên tính toán về quê sớm.
Để sau một tuần hoặc 10 ngày kết quả sức khỏe ổn định là có thể đi chơi Tết, chị NX cho biết.
Tuy nhiên, mọi tính toán của gia đình chị NX đã không như dự kiến do cháu DL, con gái chị NX mới 7 tuổi.
Và được xếp vào đối tượng chưa được tiêm vaccine nên bắt buộc phải cách ly 14 ngày.
Cháu còn bé chưa tự phục vụ được bản thân nên bố hoặc mẹ phải ở cùng để chăm sóc con, chị NX nói và cho biết.
Gia đình buộc phải lựa chọn một trong hai phương án, bố hoặc mẹ ở với con để cùng cách ly 14 ngày.
Người còn lại tìm nơi khác ở để theo dõi sức khỏe và thực hiện 5K, hoặc người còn lại không có nơi ở khác.
Thì cả nhà phải cách ly cùng nhau. Gia đình chị NX lựa chọn cách thứ hai.
Từ ngày 20 tháng 1, chính quyền thị trấn Tây Sơn đã căng dây, dán biển và ra quyết định áp dụng biện pháp cách ly tại nhà 14 ngày.
Đối với ba người trong gia đình chị NX.
Việc áp dụng cách ly tại nhà với gia đình không hợp lý, gây nhiều phiền toái bởi trẻ em dưới 12 tuổi.
Thì làm gì có vaccine mà tiêm, gia đình cũng không nói được gì bởi họ cho cả công an chính quyền đến yêu cầu.
Lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh tuyên bố tạo mọi điều kiện để bà con về quê đón Tết, nhưng với thực tế của chúng tôi là tạo điều kiện cho bà con về quê cách ly.
Chị NX than thở và khuyến cáo ai ở Hà Nội có ý định về Hương Sơn ăn Tết mà có con nhỏ thì lưu ý đừng để lỡ dở như nhà mình.
Mới đây, ông Nguyễn Tuấn, quyền giám đốc Sở Y tế tỉnh Hà Tĩnh cho hay, tỉnh Hà Tĩnh đang áp dụng văn bản 5269 ngày 31 tháng 12 năm 2021 của Sở Y tế.
Hướng dẫn thực hiện theo dõi, cách ly y tế và phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, người dân ở vùng dịch đánh giá cấp độ 1 2 khi về Hà Tĩnh chỉ cần.
Khai báo y tế và thực hiện biện pháp 5K, cấp độ 3 và 4 thì cam kết cách ly 7 ngày, theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Đối với người chưa tiêm và cách ly 14 ngày, theo dõi sức khỏe 14 ngày.
Ông Tuấn lý giải, hướng dẫn của sở là căn cứ theo hướng dẫn của Bộ Y tế, chỉ đề cập người chưa tiêm vaccine mà không phân biệt đó là trẻ em hay là người lớn.
Trong khi đó, trẻ em dưới 12 tuổi không thuộc đối tượng được tiêm vaccine.
Đây là một bất cập lớn mà chúng tôi đã phản ảnh tới Bộ Y tế.
Khi ra văn bản hướng dẫn thì địa phương không thể.
Trái hay khác với hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, quyền giám đốc.
Sở Y tế Hà Tĩnh cũng thừa nhận.
Việc áp dụng cách ly tại nhà.
Bốn ngày đối với gia đình chị NX.
Là địa phương có phần cứng nhắc.
Và sẽ tham khảo thêm ý kiến chuyên môn.
Để có biện pháp phù hợp.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Võ Trọng Hải thẳng thắn nhận xét.
Việc áp dụng biện pháp cách ly chống dịch.
Tại một số địa phương do sợ trách nhiệm.
Nên làm cứng nhắc.
Ông Hải nói, tôi đã giao Sở Y tế.
Cập nhật thêm thông tin để hướng dẫn.
Các địa phương cho phù hợp.
Các địa phương phải tháo dỡ cách ly dạng này.
Và tự theo dõi sức khỏe.
Cũng như nhiều người dân lao động khác.
Người dân ở Cà Mau mới đây.
Đã cùng nhau về quê.
Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Chỉ mong được đón Tết quây quần.
Bên người thân dù thiếu thốn.
vào cuối tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Hàng chục ngàn người dân Cà Mau.
Đang sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Long An, Bình Dương, Bình Phước.
Đã theo dòng người.
Hồi hương sau thời gian thất nghiệp.
Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Giờ đây dù thiếu thốn.
Họ chỉ mong được đón Tết Nguyên Đán Nhâm Dần.
Bình an quây quần bên người thân.
2 năm trước, vợ chồng anh Hữu Thanh Phong.
Ngụ tại Tân Lộc, huyện Thới Bình, Cà Mau.
Khăn gói lên Bình Dương làm công nhân.
Dịch bệnh Covid-19, công ty đóng cửa.
Vậy là cả hai tay xách nách mang.
Về lại quê nhà.
Anh Phong nói, công ty nơi hai vợ chồng.
Làm việc đóng cửa, vợ tôi sắp tới ngày sinh.
Nên hai vợ chồng quyết định về quê tránh dịch.
Và chờ ngày sinh con.
Hiện tại tôi đang làm bốc xếp hàng hóa.
Thời gian gần Tết hàng hóa về nhiều.
Tôi tranh thủ tăng ca để kiếm thêm thu nhập.
Sắm Tết cho gia đình.
Tôi không mong Tết mua được nhiều đồ.
Mà chỉ mong mọi người trong gia đình.
Bình an quây quần bên nhau.
Cùng hoàn cảnh với anh Phong.
Anh Trần Kim Linh, ngụ tại xã Hồ Thị Kỷ.
Huyện Thới Bình, Cà Mau cho hay.
Suốt 3 năm nay, kể từ khi vợ chồng anh.
Chuyển lên thành phố mưu sinh.
Chưa năm nào cuộc sống và thu nhập.
Lại bấp bênh như năm nay.
Từ lúc dịch bùng phát trở lại.
Vợ chồng anh Linh không được đi làm.
Cũng không có thu nhập.
Mọi chi tiêu đều phải thắt chặt.
Do vậy, vợ chồng anh quyết định.
Hòa vào dòng người hồi hương bằng xe máy để tránh dịch.
Thế nhưng, dịch bệnh bùng phát tại tỉnh Cà Mau.
Khiến vợ chồng anh Linh không kiếm được công việc nào.
Ổn định ở quê, thu nhập cũng bữa được bữa cái.
Giờ hàng ngày, vợ chồng anh đi bán sò dạo.
Anh Lê Văn Phương, ngụ tại xã Khánh Tiến.
Huyện U Minh, Cà Mau lại cho hay.
Từ lúc về quê tránh dịch đến nay.
Tôi chưa lên lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để có tiền trang trải cuộc sống.
Tôi đi theo ghe biển để làm thuê.
Theo anh Phương, ở những ngày cận Tết.
Anh cùng một số anh em trong xóm.
Theo ghe biển câu mực.
Anh Phương chia sẻ, vì cuộc sống nên mình.
Phải chấp nhận đi làm thuê xuyên Tết.
Anh dự định khoảng 26 Tết tôi sẽ đi theo ghe.
Đi đến khoảng mùng 10 mới về nhà.
Tôi chỉ mong biển yên để có được.
Nguồn thu nhập ổn định.
Rồi sau đó đón Tết bù cũng được.
Thưa quý vị và các bạn.
Trải qua một năm đầy biến động.
Mất việc làm, mất người thân.
Giờ đây những người lao động nghèo ở miền Tây.
Đã có thể bình yên đón một cái Tết ấm áp.
Bên người thân, tại nơi mà họ đã sinh ra.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau 3 tuần liên tiếp là vùng xanh.
Thành phố Hồ Chí Minh có số lượng khách.
Về Tết qua sân bay Tân Sơn Nhất.
Cùng các bến xe liên tỉnh tăng cao.
Trái ngược cảnh vắng vẻ ngày trước.
Vào chiều ngày 23 tháng 1.
Trước khu vực làm thủ tục của các hãng hàng không.
Vietnam Airlines.
Vietjet, Bamboo, dòng người nối đuôi nhau.
Xếp hàng dài, trong khi các dãy ghế.
Ở nhà ga chật kín người.
Khách được bố trí qua nhiều lớp.
Dài hàng chục mét, xếp hàng cho đến.
Quầy làm thủ tục và qua khu vực kiểm tra an ninh.
Theo cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Hôm nay sân bay khai thác hơn 600 chuyến bay.
Khoảng 59.000 lượt khách.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Số chuyến bay chỉ bằng khoảng 66.
Và khách bằng 44.
Tuy nhiên, mức này đã tăng cao.
So với những ngày trước.
Và phía sân bay dự báo.
Những ngày tới, khách còn đông hơn.
Tương tự tại bến xe miền Đông.
Quận Bình Thạnh, nhu cầu mua vé.
Của người dân cũng đang tăng.
Phó giám đốc bến xe miền Đông Đỗ Phú Đạt cho biết.
Lượng khách qua bến cũng bắt đầu tăng cao.
Vài ngày qua, tính đến ngày 22 tháng 1.
Các doanh nghiệp hoạt động trong bến.
Đã bán gần 50 vé xe Tết.
Đạt 51% kế hoạch.
Theo ông Đạt, lượng vé như trên.
Chỉ tương đương như 1 đến 2 ngày.
Cao điểm Tết năm ngoái.
Nhưng đây là tín hiệu tích cực.
Khi nhu cầu đi lại dần tăng.
Giá vé xe Tết tại bến xe miền Đông.
được các doanh nghiệp tăng hai mươi sáu mươi
Tùy tuyến đường và thời gian.
Còn bốn địa phương chưa nối lại.
Xe khách với thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm Lào Cai, Hưng Yên, Quảng Nam.
Và Bình Phước. Đây là những tỉnh.
Có nhu cầu đi lại cao dịp Tết.
Nên khi nối lại lượng khách sẽ tăng thêm.
Hiện, theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các địa phương không chỉ định xét nghiệm.
Với việc đi lại của người dân.
Chỉ xét nghiệm người đến từ địa bàn.
Dịch cấp độ 4 vùng đỏ.
Hoặc là vùng phong tỏa, trường hợp nghi ngờ.
Cần chỉ định điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn cấp 3, vùng cam.
Người đã tiêm đủ liều vaccine và f khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Xin được chuyển sang các thông tin.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Trung Quốc.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại đất nước này đang xuất hiện.
Một số ổ dịch nhỏ nằm rải rác.
Ở nhiều nơi, trong đó có thủ đô Bắc Kinh.
Vì thế chính quyền thành phố Bắc Kinh cho biết.
Toàn bộ 2 triệu cư dân.
Ở nơi bùng phát ổ dịch covid mười chín mới.
Sẽ được xét nghiệm.
Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh.
Chỉ còn 2 tuần nữa là Olympic mùa đông 2024.

Tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Không nghiêm trọng như tại nhiều nước khác.
Tuy nhiên, xuất hiện một số ổ dịch nhỏ.
Rải rác ở nhiều nơi, trong đó có thủ đô Bắc Kinh.
Chính quyền địa phương đã xác định.
Quận Phong Đại ở phía nam thủ đô.
Là trung tâm của một ổ dịch mới.
Toàn bộ 2 triệu dân ở quận này.
Phải được xét nghiệm trong ngày 23 tháng 1.
Và người từ các khu vực có nguy cơ cao.
Sẽ không được rời khỏi thành phố.
Đại diện chính quyền Bắc Kinh cho biết.
Thành phố xác định phải nỗ lực hết sức.
Để ngăn chặn dịch lây lan càng nhanh càng tốt.
Thông qua các biện pháp cứng rắn.
Nghiêm ngặt và quyết liệt.
Phong đài nằm cách địa điểm thi đấu.
Trượt tuyết chỉ khoảng 20 km.
Thế vận hội sẽ khởi tranh từ ngày 4 tháng 2 tới.
Hiện một số đoàn quốc tế.
Nhân viên truyền thông.
Và một số vận động viên đã bắt đầu tới Bắc Kinh.
Theo kế hoạch.
Olympic mùa đông Bắc Kinh hai nghìn.
Sẽ được tổ chức ở trạng thái gần như bình thường.
Với đầy đủ các quầy hàng.
Bán đồ lưu niệm, ẩm thực.
và các quán bia tại các địa điểm thi đấu.
Có điều, toàn bộ hoạt động này.
Diễn ra trong bong bóng khép kín.
Chia sẻ với báo giới.
Một quan chức thuộc Ủy ban tổ chức Olympic Bắc Kinh.
Thừa nhận các biện pháp này đôi khi.
Có thể gây bất tiện.
Song cần phải đặt lên trên hết.
việc bảo vệ sức khỏe của cộng đồng và các vận động viên.
Sự bùng nổ của biến thể Omicron ở Mỹ.
Là một lời nhắc nhở rằng.
Đại dịch còn lâu mới kết thúc.
Điều này cũng đặt ra một số câu hỏi.
Cho các nhà khoa học.
Liệu bao giờ đại dịch chấm dứt?
Và liệu chúng ta có cần thêm vaccine tăng cường?
Để biến Covid-19 thành bệnh đặc hữu.
Tiến sĩ Shruti Gohil.
Phó giám đốc y tế về dịch tễ học.
Và phòng chống nhiễm trùng.
Từ Đại học California, Irvine của Mỹ.
Nói với Live Science.
Tôi nghĩ nhiều người làm việc.
Trong lĩnh vực bệnh truyền nhiễm.
Sau một vài làn sóng.
Dịch bệnh đã nhận ra rằng.
Nó, tức SARS-CoV-2.
Sẽ không biến mất hoàn toàn.
Bởi vì đó không phải là những gì.
Mà loại virus như thế này làm.
Theo các chuyên gia.
Chúng ta có thể cần thêm liều vaccine tăng cường.
Nhằm mục tiêu vào các biến thể khác nhau.
Và ngăn virus gây ra các đợt bùng phát dịch mới.
Cuối cùng thì chúng ta vẫn cần.
Tiêm vaccine hàng năm.
Hoặc là theo mùa để hạn chế số ca mắc.
Và để Covid-19 không còn là mối đe dọa.
Tiến sĩ Sharon McMahon.
Từ bệnh viện.
Ở New York, Mỹ.
Dự đoán thế giới sẽ tiêm vaccine tăng cường.
Mỗi năm một lần.
Một số nghiên cứu cho thấy.
Các mũi vaccine ban đầu sẽ giảm dần hiệu quả.
Sau khoảng 5 đến 6 tháng.
Nếu không có mũi tăng cường hàng năm.
Sẽ khó để kiểm soát COVID-19 hơn.
Khi sự gia tăng các ca bệnh nghiêm trọng.
Làm cho hệ thống y tế căng thẳng.
Tiến sĩ Shruti Gohil cho hay.
Bởi vì SARS-CoV-2 có thể đột biến.
Thành các biến thể nguy hiểm hơn.
Điển hình là Omicron.
Nên luôn cần phải cải tiến.
Các công thức vaccine.
Trong tương lai xa hơn.
Vaccine COVID-19 mRNA có thể sẽ nhắm.
Mục tiêu vào nhiều biến thể đáng lo ngại.
Nhưng trước mắt.
Chúng ta cần vaccine nhắm mục tiêu.
Đến một biến thể cụ thể.
Các nhà sản xuất vaccine như Pfizer.
BioNTech và Moderna đang nghiên cứu.
Tạo ra vaccine để chống Omicron.
Tuy nhiên, sử dụng mũi tăng cường.
Dành riêng cho từng biến thể.
Có thể chỉ là một biện pháp tạm thời.
Theo bà Sharon Netman.
Theo thời gian, các công ty.
Nên phát triển và sản xuất loại vaccine.
Có khả năng chống lại nhiều biến thể virus.
Với loại vaccine đó.
Mỗi người chỉ cần tiêm một loại vaccine mỗi năm.
Thay vì nhiều loại cho từng biến thể.
Quý vị và các bạn thân mến.
Cách đây không lâu.
Có một số người ở Việt Nam.
Mang tâm lý sẵn sàng mắc Covid 19.
Để bất tử với Covid-19.
Họ cho rằng những người nhiễm covid mười chín.
Sẽ tự sinh ra kháng thể.
Và không bao giờ tái nhiễm.
Thế nhưng những chia sẻ mới đây.
Của một số sinh viên y khoa ở Anh.
Khi đã có đến 4 lần dương tính.
Sẽ khiến cho chúng ta phải thay đổi suy nghĩ của mình.
Một sinh viên y khoa ở Anh.
Mắc COVID-19 lần đầu tiên vào tháng 9 năm 2021.
Và cho đến đầu năm hai nghìn.
Cô đã nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đến bốn lần.
Đối với Mel Wharton.
Năm mới 2022 bắt đầu với một sự trớ trêu.
Khi chuẩn bị đáp chuyến bay.
Từ Anh đến Los Angeles, Mỹ.
Mel Wharton đã làm xét nghiệm PCR.
Để kiểm tra covid mười chín.
Và kết quả khiến bản thân cô quá bất ngờ.
Đây không phải là lần đầu tiên.
Wharton bị mắc bệnh.
Hay thậm chí là lần thứ hai.
mà là lần thứ tư.
Tôi nghĩ chắc chắn tôi sẽ không bao giờ.
Nhiễm bệnh nữa, cô nói.
Theo Guardian, nữ sinh viên y khoa.
Tuổi bị nhiễm SARS-CoV-2.
Lần đầu tiên vào tháng 9 năm 2000.
Ngay trước khi cô chuẩn bị nhập học.
Thời điểm đó cô làm thêm trong quán rượu.
Và luôn đeo khẩu trang.
Tôi không ra khỏi nhà ngoài lúc đi làm.
Vì tôi làm việc lúc 9 giờ mỗi ngày.
Về nhà thức dậy và quay lại làm việc.
Như một cái guồng máy.
Cô nói, tôi bắt đầu cảm thấy hơi buồn nôn.
Chảy nước mũi và nghẹt mũi.
Nhưng cứ nghĩ là mình bị dị ứng.
Người mẹ sau đó khuyên Walton.
Làm xét nghiệm PCR và kết quả là dương tính.
Tôi tự cách ly trong phòng của mình.
Trong khi Wharton cảm thấy mệt.
Vì bị chảy nước mũi trong lần mắc bệnh.
Thứ hai và thứ ba.
Thì lần nhiễm thứ tư lại khác.
Cô chỉ có các triệu chứng giống như cúm.
Vài ngày sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính.
Walton đã tiêm hai mũi vaccine.
và đang chờ tiêm liều bổ sung.
Và cô cho rằng có điều gì đó trớ trêu.
Trong câu chuyện của mình.
Thưa quý vị và các bạn.
Những gì đã xảy ra với cô sinh viên người Anh.
Đã chứng minh người từng nhiễm covid mười chín.
Hoàn toàn không có khả năng miễn nhiễm.
Như người ta vẫn thường tưởng.
Bởi vậy, dù bạn đã từng nhiễm Covid-19 hay chưa.
Thì cũng tuyệt đối không được chủ quan.
Những thông tin mới nhất liên quan đến.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.